Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 tối ngày hôm nay mùng 1 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay thì có 4.423 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm cho đến nay là 6 203 866 liều.
Trong đó thì tiêm mũi 1 là 5.583.255 liều, tiêm mũi 2 là 620.611 liều.
Bộ Y tế cũng cho biết tính đến 6 giờ đến 8 giờ 18 giờ 30 phút ngày hôm nay thì có thêm 4.246 ca mắc COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 8.620 ca.
Tính đến hết ngày 31 tháng 7, thì thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm hơn 104.000 liều vaccine COVID-19.
Nâng tổng số người được tiêm chủng trong đợt năm lên 622.000 lượt.
Và đang hướng đến mốc 150 liều vaccine một ngày.
Theo kế hoạch, thành phố Hồ Chí Minh sẽ đẩy nhanh tốc độ tiêm 930.000 liều vaccine được phân bổ.
Ở đợt 5, tiếp tục thực hiện các đợt tiêm chủng tiếp theo nhằm đạt mục tiêu trong tháng 8.
Tiêm chủng cho 2 phần 3 dân số thành phố Hồ Chí Minh trên 18 tuổi.
Đồng thời, hôm nay thành phố Hồ Chí Minh cũng ban hành kế hoạch mới để tăng tốc độ tiêm chủng.
Hướng đến mốc 150 liều vaccine một ngày.
Quy trình tiêm chủng đã được ngành y tế cải tiến, cắt bỏ nhiều thủ tục.
Sẽ triển khai 1.000 đội tiêm.
Mỗi bản tiêm thì không giới hạn số lượng người mỗi ngày, tối thiểu phải tiêm được 300 người một ngày.
Để có thể đảm bảo tỷ lệ 99% người trên 18 tuổi được tiêm chủng.
Thành phố Hồ Chí Minh cần phải được phân bổ tổng cộng 13,8 triệu liều vaccine covid mười chín.
Dự kiến trong tháng 8 này sẽ có thêm 5 triệu liều được phân bổ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thị xã Nghi Sơn của tỉnh Thanh Hóa.
Vừa triệt phá thành công đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề.
Và cá độ bóng đá với số tiền giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Do Phạm Hoàng Hiệp sinh năm 1983, trú tại thị xã Nghi Sơn cầm đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 5 đối tượng trong đường dây đánh bạc gồm Phạm Hoàng Hiệp cầm đầu.
Nguyễn Văn Tú sinh năm 1994, trú tại phường Nguyên Bình, Lê Trọng Hà sinh năm 1989.
Và Nguyễn Như Hiệu sinh năm 1992 đều trú tại xã Hải Nhân và Nguyễn Văn Hoàng.
Sinh năm 1983, trú tại phường Trúc Lâm, thị xã Nghi Sơn về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 5 điện thoại di động.
Một máy laptop, nhiều bảng ghi lô đề.
Được biết, từ đầu tháng 6 năm 2021 đến khi bị bắt, đối tượng Hiệp và hàng chục đối tượng.
Trên địa bàn thị xã Nghi Sơn đã tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề.
Và cá độ bóng đá qua mạng xã hội như Zalo, tin nhắn SMS trên điện thoại với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng. Sáng ngày hôm nay thì một vụ cháy lớn đã xảy ra tại nhà xưởng rộng hơn 6.000 m2 của công.

Không gây thiệt hại về người nhưng nhiều thiết bị gỗ bên trong nhà xưởng đã cháy rụi.
Phần mái tôn biến dạng và đổ sập.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt quả tang.
Một vụ vận chuyển trái phép 7 cá thể hổ.
Trước đó, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 37A.
Đang lưu thông theo hướng Nam Bắc có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng bắt giữ được hai đối tượng cùng tang vật là 7 cá thể hổ.
Đó là Trần Trung Hiếu sinh năm 1984 và Nguyễn Văn Lai sinh năm 1967.
Cả hai cùng trú tại huyện Hương Sơn của tỉnh Hà Tĩnh.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận 7 cá thể hổ không có thủ tục giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Được vận chuyển từ Hương Sơn, Hà Tĩnh về Nghệ An tiêu thụ.
Bảy cá thể hổ còn khỏe mạnh và đã được bàn giao cho vườn quốc gia Pù Mát của huyện Con Cuông để nuôi dưỡng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Để hỗ trợ người dân trong lúc dịch bệnh diễn biến phức tạp và khó khăn, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái vừa ký nghị quyết 83 của Chính phủ về phương án giảm tiền điện.
Giảm giá điện đợt 4 cho khách hàng sử dụng điện bị ảnh hưởng của dịch COVID-19 như đề xuất của Bộ Công Thương. Mức hỗ trợ là giảm 15% tiền điện trước thuế VAT trên hóa đơn cho các khách hàng sử dụng đến 200 kWh mỗi tháng. Giảm 10% tiền điện trước thuế VAT trên hóa đơn cho khách hàng sử dụng trên 200 kWh mỗi tháng.
Và trong ngày hôm nay, Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Lê Minh Khái.
Về việc xem xét điều chỉnh giảm giá nước sạch sinh hoạt.
Trở lại với những tin tức liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, UBND thành phố vừa có văn bản khẩn về việc tiếp tục áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội toàn thành phố.
Theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày.
Kể từ giờ ngày 2 tháng 8 để phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch UBND tp Hcm yêu cầu thủ trưởng các sở, ban ngành, Chủ tịch UBND tp Thủ Đức và quận huyện.
Tuyên truyền rộng rãi, quyết liệt hơn, triển khai có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống y tế để người dân thành phố Hồ Chí Minh yên tâm ai ở đâu ở đấy.
Tuyệt đối không để người dân di chuyển khỏi thành phố.
Đến khi hết thời gian giãn cách, trừ trường hợp được UBND tp hcm phối hợp với các tỉnh thành đưa về quê theo yêu cầu.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố cũng tổ chức đảm bảo cung cấp hỗ trợ kịp thời lương thực, thực phẩm.
Cho tất cả những người lao động nghèo mất thu nhập, không còn nguồn dự trữ, nhất là người dân tại khu phong tỏa.
Không để người dân thiếu ăn thiếu mặc.
Covid-19, giám thị hai đơn vị trại giam Thủ Đức và trại giam Huy Khiêm cho biết, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp ở nhiều tỉnh thành phía Nam.
Hai đơn vị đã chủ động kích hoạt hoạt động của ban chỉ đạo và các tổ phản ứng nhanh, tập trung chỉ đạo phòng chống dịch.
Ở cấp độ cao nhất với phương châm chống dịch như chống giặc, với tinh thần ưu tiên hàng đầu là bảo vệ sức khỏe.
Cho cán bộ chiến sĩ và phạm nhân, giữ an toàn cho trại giam, tiếp tục chỉ đạo tổ công tác phòng chống dịch bệnh.
Kiểm tra các cơ sở giam giữ và lên các phương án giả định có thể xảy ra với phương châm 4 tại chỗ.
Để có thể chủ động trước mọi tình huống.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã biểu dương, ghi nhận sự nỗ lực của hai trại giam.
Thực hiện khá toàn diện các mặt công tác của bộ đề ra và mục tiêu yêu cầu nhiệm vụ của Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, tiếp tục giữ vững an ninh an toàn cho trại giam, không để dịch xâm nhập vào trại.
Đồng thời, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu hai trại giam tập trung quán triệt thực hiện nghiêm túc một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó, trại cần tiếp tục quán triệt, bám sát nghị quyết, chương trình công tác của Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng và của đơn vị để tổ chức triển khai quyết liệt các biện pháp công tác quản lý giam giữ.
Giáo dục cải tạo phạm nhân, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác năm 2021, siết chặt kỷ luật kỷ cương, nâng cao ý thức trách nhiệm với tinh thần.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Mỗi đơn vị tổ chức trong công an là pháo đài vững chắc, không bị lây nhiễm covid mười chín.
Chủ động ra soát, điều chỉnh, bổ sung các phương án xử lý tình huống phức tạp, bảo đảm an ninh an toàn cho các cơ sở giam giữ.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ, đặc biệt phương án xử lý trong trường hợp xảy ra dịch bệnh trong các cơ sở giam giữ.
Mới đây, Công an tỉnh Long An tổ chức lễ tiếp nhận 150 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ.
Thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động hỗ trợ công an tỉnh trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại buổi lễ, lãnh đạo công an tỉnh yêu cầu công an các đơn vị địa phương phân công bố trí lực lượng tăng cường.
Hợp lý, khoa học, đạt hiệu quả cao nhất, trang bị đầy đủ phương tiện, vật tư y tế đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Cho các đồng chí tham gia phòng chống dịch bệnh.
Đối với cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động trong quá trình tăng cường hỗ trợ cho công an tỉnh.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, giữ đúng lễ tiết tác phong khi thực hiện nhiệm vụ.
Thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh, đảm bảo an toàn sức khỏe trong quá trình công tác.
Trước đó, Công an tỉnh Long An đã tiếp nhận 30 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ.
Thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, 150 học viên trường Đại học An ninh Nhân dân.
Học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19. Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Vào ngày 31 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại ban duy tu các công trình.
Hạ tầng kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng tp Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội và các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan.
Khởi tố vụ án buôn lậu xảy ra tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Căn cứ kết quả điều tra, xác minh và kết quả thu thập tài liệu chứng cứ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định, trong quá trình thực hiện chương trình mới.
Thay thế, bổ sung, chăm sóc cây xanh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các đối tượng liên quan tại Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng thành phố Hà Nội.
Chủ đầu tư, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội, đơn vị được đặt hàng.
Công ty Cổ phần Định giá và Dịch vụ Tài chính Việt Nam, đơn vị tư vấn, thẩm định giá và một số đối tượng khác.
Đã có hành vi thông đồng, nâng khống giá trị cây, hợp thức hồ sơ dự toán để phê duyệt đặt hàng.
Làm căn cứ thanh quyết toán trái quy định pháp luật, gây thiệt hại tài sản nhà nước khoảng 30 tỷ đồng.
Ngoài ra còn xác định một số cây trồng mới, thay thế, bổ sung được các đối tượng nhập lậu từ Trung Quốc về Việt Nam.
Cùng với quyết định khởi tố vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam 6 đối tượng.
Nguyễn Xuân Hành, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công viên Cây xanh Hà Nội. 2.
Đỗ Quang Tiến, giám đốc xí nghiệp cây xanh, cây hoa, cây cảnh thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội.
Đỗ Khắc Tú Anh, Phó trưởng phòng Tài chính kế toán, Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị.
Bốn. Nguyễn Thị Ngọc Lâm, nguyên thẩm định viên Công ty Cổ phần Định giá và Dịch vụ Tài chính Việt Nam. 5.
Nguyễn Tuấn Nghĩa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Xanh Hòa Lạc và công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển vì Nhân dân.
Kiều Thị Thúy, kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn Xanh Hòa Lạc và công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển Vì Nhân dân.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với 7. Hoàng Đình Văn, giám đốc công ty Hoàng Anh Phát về tội buôn lậu theo quy định tại Điều 188 Bộ luật Hình sự.
Năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 1 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt đề, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định, thu hồi triệt để tài sản cho.

Liên quan đến tội phạm mua bán người.
Trong thời gian vừa qua khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát, các tuyến cửa khẩu biên giới được lực lượng chức năng siết chặt.
Do đó, các đối tượng đã chuyển sang hoạt động mua bán người trong nội địa.
Trong tháng 6 vừa qua, Công an tỉnh Phú Thọ đã triệt phá thành công một đường dây mua bán người dưới 16 tuổi, giải cứu thành công hai nữ sinh đang ở độ tuổi còn ngồi trên ghế nhà trường nhưng đã bị các đối tượng buôn bán người trao đổi như một món hàng.
Ngày 17 tháng 6 năm 2021, từ tin báo của anh Lê Xuân Hùng, trú tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về việc con gái anh là cháu gái sinh năm 2009 đã bị đối tượng Trần Xuân Tấn Lập, sinh năm 1993, trú tại huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ, bán cho chủ quán karaoke tại huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng vào cuộc điều tra, cử các trinh sát dày dặn kinh nghiệm với mục đích phá án nhanh nhất để sớm giải cứu các nạn nhân.
Khi đã làm tâm lý để cho những nạn nhân là một là không khai thật tên tuổi những người mua ở đâu.
Hai là che giấu chính cái nạn nhân là phải yêu cầu nạn nhân là khai báo không đúng tên thật của mình. Thứ hai là về độ tuổi năm sinh cũng không được khai báo tên thật mình.
Thứ hai nữa là cái đối tượng mua thì toàn họ giấu, không rõ là thông tin là địa chỉ ở đâu hoặc là tên tuổi là gì.
Và khi chuyển giao các đối tượng chuyển giao là hẹn là chuyển giao ban đêm để nhằm tránh cái sự mà phát hiện của các cơ quan chức năng.
Khi chuyển giao thì các đối tượng là đã yêu cầu cái nạn nhân là phải khai báo là đang nợ.
Cái số tiền rất lớn đó để nhằm uy hiếp cái tinh thần của nạn nhân. Chỉ trong thời gian ngắn, hai đối tượng trong vụ án với phương thức và thủ đoạn của chúng đã được làm rõ.
Trần Xuân Tấn Lập là đối tượng đăng tải thông tin tuyển dụng nữ tiếp viên phục vụ quán hát karaoke với những lời lẽ hấp dẫn như mức lương cao, quán hát văn minh.
Từ những thông tin này, nhiều cô gái trẻ, trong đó có hai nữ sinh sinh năm 2008 và 2009 đã sập bẫy đối tượng.
Sau khi đón được hai nữ sinh này.
Vũ Văn Khoa là chủ quán karaoke Hương Giang tại xã Thượng Cốc, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình, đã liên hệ với Lập và mua hai nữ sinh với giá 30 triệu đồng.
Sau khi trở thành nhân viên của Khoa, hai nạn nhân đã phải chịu sự quản lý chặt chẽ của vợ chồng Khoa.
Khi mà bị hại về làm việc, nếu vi phạm những cái quy định mà các đối tượng đặt ra hoặc nợ tiền của các đối tượng thì buộc phải làm theo hướng dẫn của các đối tượng.
Và các đối tượng ràng buộc các nạn nhân.
Để các nạn nhân không thể nào đi sang các quán khác để làm việc.
Khi các nạn nhân nếu không chấp hành theo các yêu cầu sẽ bị đe dọa, đánh đập, thậm chí là bị bán sang các quán hát khác.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy thủ đoạn của các đối tượng là tiếp cận các nạn nhân thông qua mạng xã hội và đều đưa ra những thông tin hấp dẫn.
Nhưng khi nạn nhân đã rơi vào tay của chúng thì sẽ như một món hàng và bị ép buộc phải làm theo những gì mà chúng yêu cầu.
đây là thủ đoạn khá phổ biến trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín có diễn biến phức tạp

Các đối tượng đã gia tăng hoạt động trong nội địa.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền phòng ngừa, làm rõ phương thức thủ đoạn của các đối tượng cần phải được đẩy mạnh để người dân nâng cao cảnh giác.
Lực lượng công an là lực lượng nòng cốt.
Tuy nhiên bên cạnh đó có lực lượng là thanh niên, có phụ nữ, có mặt trận tổ quốc.
Cũng là một cái lực lượng góp phần vô cùng quan trọng vào cái việc mà tuyên truyền đến các cái đối tượng có nguy cơ bị mua bán người.
Thế thì trong năm vừa qua thì chúng tôi cũng đã trao.
Đổi phối hợp và qua các buổi tuyên truyền thì chúng tôi cũng đã nêu cái phương thức, cái thủ đoạn và cái biện pháp phòng ngừa.
Đồng thời là khi mà có bất cứ một cái dấu hiệu gì liên quan đến mua bán người thì gia đình, các tổ chức chính trị xã hội có thể trực tiếp liên hệ với cơ quan công an để chúng tôi sớm vào cuộc điều tra làm rõ.
Sự vào cuộc khẩn trương nghiêm túc của lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ khi tiếp nhận thông tin về vụ việc có dấu hiệu mua bán người.
Thể hiện một tinh thần trách nhiệm đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này.
Còn về phía người dân, cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tự bảo vệ mình và người thân, tránh tạo môi trường thuận lợi để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn khuyến nghị các hãng tàu chủ động thuyết phục khách hàng điều chỉnh cảng nhận hàng hóa về Tân Cảng Cái Mép, Bà Rịa Vũng Tàu và Tân Cảng Hiệp Phước, Thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, hiện nay, lượng hàng hóa tiêu thụ tại các siêu thị trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tăng gấp từ 2 đến 3 lần so với trước khi chợ truyền thống và chợ tạm đóng cửa phòng dịch.
Tuy nhiên, các siêu thị trên đều phải đối mặt với tình trạng là thiếu người làm do nhiều nhân viên bị vướng ở trong các khu vực bị phong tỏa. Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Mặc dù có hai con nhỏ, chồng hiện đang công tác trong lực lượng vũ trang thường hay vắng nhà, nhưng hơn một tuần nay, chị Trần Thị Ánh, nhân viên quầy thực phẩm khô siêu thị Lotte thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, đã gửi con cho người quen chăm sóc để vào túc trực tại siêu thị.
Nguyên nhân là nơi chị làm việc thiếu người để cung ứng hàng hóa thiết yếu cho người tiêu dùng.
Chuyện ăn ở tại chỗ đã có siêu thị lo, ngoài công việc thường ngày, chị còn gánh thêm phần việc của những người khác.

chị trần thị ánh nhân viên quầy thực phẩm khô siêu thị lotte tp biên hòa đồng nai đã gửi con cho người tiêu dùng